Ngày 22 tháng 10, đơn vị sở hữu và phát triển ứng dụng gọi xe Be, Be Group đã tiến hành trao tặng gần 4.000 gói bảo hiểm chăm sóc sức khỏe Be Healthcare trị giá 350 triệu đồng cho các tài xế Be trên cả nước đã xuất sắc đạt đủ các tiêu chí của chương trình.
Be Healthcare là một trong những chương trình bảo hiểm chăm sóc sức khỏe toàn diện tốt nhất hiện nay, được cung cấp bởi đối tác bảo hiểm uy tín PTI, dành cho tài xế Be-Bike và Be-Car trên toàn quốc.
Be Healthy Care thậm chí được đánh giá là một trong những gói bảo hiểm y tế chăm sóc sức khỏe ưu việt nhất trong các gói bảo hiểm hiện nay dành cho nhân viên các công ty trên thị trường.
Những tài xế xuất sắc đáp ứng tiêu chí theo quy định sẽ đồng thời được áp dụng thêm 3 gói bảo hiểm toàn diện với trị giá hơn 250 triệu đồng, bao gồm bảo hiểm chăm sóc sức khỏe, bảo hiểm tai nạn toàn diện 24/7 và bảo hiểm bệnh hiểm nghèo.
Không chỉ chăm lo đến an toàn của tài xế trong quá trình làm việc, hãng xe công nghệ này còn quan tâm cả.
Những bất trắc có thể gặp phải như ốm đau, bệnh tật, tai nạn bất ngờ luôn tồn tại trong cuộc sống hàng ngày.